Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo.
Trương Đoàn Quốc Dũng, 41 tuổi, Trương Công Bình, 65 tuổi, chú xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, với chức vụ cao trong công ty bất động sản Phương Trang sinh năm 2011.
Bị cáo Dũng được công ty bán ưu đãi cho lô đất A5 hơn 890 m hai có địa chỉ tại phường Thọ Quang.
quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng với giá hơn 21 tỷ đồng.
Bị cáo Dũng để bố đẻ là Trương Công Bình đứng tên người nhận chuyển nhượng trong hợp đồng chuyển nhượng.
Quyền sử dụng lô đất nói trên, dù chưa thanh toán tiền mua lô đất A5 cho công ty Phương Trang.
Nhưng Dũng và Bình đã lợi dụng phiếu xác nhận thu số tiền hơn 21 tỷ đồng do công ty Phương Trang cấp.
Để hoàn thiện thủ tục vay vốn ngân hàng và luôn khẳng định đã hoàn tất việc thanh toán cho công ty Phương Trang.
Để làm chủ sở hữu lô đất A5.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trương Đoàn Quốc Dũng 14 năm tù và Trương Công Bình 6 năm tù.
Cùng với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Isimong Eban, Ratlanin và Ngô Duy Tân cùng chú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi giết người.
Liên quan trong vụ án này là Y Duy Kiễn đã bị cơ quan công an bắt giữ trước đó.
Theo kết quả điều tra, vào chiều ngày 27 tháng 6 năm 2021, nhóm này rủ nhau đi đến hồ Ea Cao.
Ở xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi.
Khi đi, Y Duy có mang theo một con dao dài 40 cm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì cả nhóm ra về.
Cặp nhóm của Isalat đi cùng chiều.
Khi nhóm của Y Duy đi ngang qua thì Y Salat nghĩ mình bị nhìn đều nên có lời nói thách thức.
Sau đó hai bên đã xảy ra mâu thuẫn rồi lao vào đánh nhau.
Lúc này Y Duy đã cầm dao chém một nhát vào đầu khiến Y Salat gục ngay tại chỗ.
Và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch 1.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế được 11 đối tượng, thu giữ một bộ bài tay.
Và gần 43 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc ăn thua.
Từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng một ván.
Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ các đối tượng.
Trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tỉnh Bắc Giang vừa bắt để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của ba bị can.
Gồm Nguyễn Huy Thao, hiện là trưởng phòng lao động thương binh và xã hội huyện Việt Yên.
Nguyễn Thị Song Hà, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Việt Yên.
Nguyễn Văn Cao, chủ hộ kinh doanh Trần Vũ tại tổ dân phố Phú Mỹ.
Phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại.
Cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang còn khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Nhan.
Nguyên là chuyên viên phòng tài chính kế hoạch huyện Việt Yên đã nghỉ hưu.
Khởi tố bị can, khám xét và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Bùi Thị Huế, sinh năm 1986, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sách.
Và Thiết bị Giáo dục Thái Nguyên có địa chỉ tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định các đối tượng trong vụ án.
Có hành vi thông đồng, chia nhỏ dự án, chia nhỏ gói thầu để chỉ định thầu.
Thực hiện hành vi lập chứng từ mua bán hàng hóa, lòng vòng để đẩy giá hàng hóa là thiết bị giáo dục.
Lên đến từ ba đến năm lần, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Hàng hóa mua sắm trong các gói thầu chủ yếu là đồ điện tử có nguồn gốc nhập khẩu nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin vừa được công an huyện Tuyên Hóa.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa.
Bắt ba đối tượng liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1 năm 2022.
Tại thôn Bầu, xã Tiến Hóa, huyện Tuyên Quang, Quảng Bình, tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt quả tang.
Trần Văn Đô sinh năm 1991, trú tại địa phương, đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong.
Chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược và một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974.
Ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộc, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng.
Thu giữ một số bột nghi là heroin và ma túy đá cùng ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận là mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan, sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an đã thu giữ 1.011 viên ma túy tổng hợp cùng hai gói ni lông màu đen chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 16 tháng 1, Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết đang tiến hành lấy lời khai, khám nghiệm hiện trường vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hành vi giật túi, giật mạnh.
Túi xách của kẻ cướp đã khiến cho nạn nhân ngã đập mặt xuống đường, bất tỉnh ngay tại chỗ.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 22 tháng 1, một người đàn ông và một người phụ nữ đứng cạnh xe ô tô ở đường B6 đoạn giao với A4 phường 12 quận Tân Bình, tp Hcm.
Người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ đứng quay lưng ra đường.
Thì bất ngờ nam thanh niên chạy xe máy chở theo đồng bọn áp sát rồi giật chiếc túi sách của người phụ nữ.
Cú giật mạnh khiến cho nạn nhân xoay một vòng ngã xuống đường nằm.
người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ đứng cạnh mở cửa xe ô tô áp sát rồi giật chiếc túi sách của người phụ nữ
Trang bị ổ khóa, gia cố cửa ngõ thì tránh đeo và mang các tài sản có giá trị trên người một cách hớ hênh trong lúc đêm khuya, đường vắng rất dễ trở thành mục tiêu của tội phạm.
Sáng hôm qua ngày 16 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc, trị giá lên tới hàng tỷ đồng.
Trước đó tại khu vực bãi rác thuộc địa phận xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ.
Giáp danh với huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô do Lê Tuấn Vũ, sinh năm 2003, chú thành phố Đông Hà và Tạ Ngọc Tình, sinh năm 1983, đang giao nhận hàng hóa.
Qua xác định các đối tượng có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu nên lực lượng công an huyện đã tiến hành bắt giữ và khám xét phương tiện, thu giữ trên 1.500 chai rượu ngoại có tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Cùng với đó là nguy cơ xảy ra các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn các vi phạm pháp luật này.
Cuối tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thu giữ hơn 1 tấn sản phẩm động vật không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và kiểm tra vệ sinh thú y.
Số hàng trên bao gồm 13 cá thể lợn bị bệnh, trong đó 11 con đã chết và 4 bao tải chứa nội tạng lợn không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại cơ quan công an, chủ số hàng trên khai nhận vận chuyển số sản phẩm động vật từ huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang về thành phố Vĩnh Yên để bán kiếm lời.
Trong thời điểm cuối năm là cái thời gian mà cái vấn đề tiêu thụ về vệ sinh an toàn thực phẩm của người dân là có những diễn biến phức tạp hơn.
Thì lực lượng cảnh sát môi trường của công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã chủ động để tức là triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ mà nắm chắc các tình hình, các nguồn tiêu thụ, chế biến lương thực, thực phẩm, vệ sinh an toàn thực phẩm để tức là tăng cường công tác kiểm tra và xử lý, ngăn chặn những cái hành vi vi phạm.
Không chỉ đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã tiến hành nhiều kế hoạch, biện pháp.
Chủ động để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm dịp cuối năm.
Một buổi kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống của lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Kiểm tra từ truy xuất nguồn gốc thực phẩm cùng các giấy tờ chứng nhận thực phẩm đảm bảo an toàn.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thực hiện cái kế hoạch này thì chúng tôi cũng đã triển khai đồng bộ các cái kế hoạch, các biện pháp.
Trong đó có công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đối với các tổ chức cá nhân có hoạt động kinh doanh về thực phẩm.
Phối hợp với Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Vĩnh Phúc tiến hành ký cam kết.
Đối với các doanh nghiệp cũng như là các hộ kinh doanh về thực phẩm để phục vụ trong dịp Tết Nguyên đán 2022 này.
Làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục chính trị tư tưởng.
Ý thức chấp hành pháp luật về môi trường của cơ quan doanh nghiệp, tổ chức và người dân.
Cái thứ hai là tăng cường công tác nắm tình hình trên địa bàn để phát hiện và ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Cái thứ ba nữa là tăng cường công tác kiểm tra, xử lý để tức là đối với các hành vi.
Phạm để răn đe và giáo dục chung đối với các cơ quan tổ chức cũng như cá nhân vi phạm.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, nhu cầu về thực phẩm và một số mặt hàng thiết yếu của người dân tăng mạnh.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng cơ hội này để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Như buôn bán thực phẩm không đảm bảo vệ sinh, không có nguồn gốc và không chỉ riêng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Lực lượng công an nhân dân trên cả nước đã chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm này, góp phần đảm bảo cho người dân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Thưa quý vị, so với tuổi nghỉ hưu năm 2021 thì tuổi nghỉ hưu năm 2022 đã được điều chỉnh.
Theo đó thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tuổi nghỉ hưu của người lao động làm việc trong điều kiện bình thường.
Đối với lao động nam từ đủ 60 tuổi 6 tháng và đối với lao động nữ là từ đủ.
55 tuổi 8 tháng. Vâng, việc.
Tăng tuổi nghỉ hưu sẽ có những tác động như thế nào tới vấn đề chính sách và người lao động sẽ được thụ hưởng những gì khi mà tăng tuổi nghỉ hưu?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Nhưng trước tiên thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số điểm mới tăng tuổi nghỉ hưu.
Tại Điều 169 Bộ Luật Lao động năm 2019, tuổi nghỉ hưu của người lao động làm việc trong điều kiện bình thường sẽ được tăng dần theo lộ trình như sau.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường được điều chỉnh.
Theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với lao động nam vào năm 2028 và đủ 60 tuổi đối với lao động nữ vào năm 2035.
Kể từ năm 2021, tuổi nghỉ hưu của lao động trong điều kiện lao động bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với lao động nam và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó, cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với lao động nam và 4 tháng đối với lao động nữ.
Người nghỉ hưu.
Tôi cho rằng.
Cũng phải tỷ lệ là đến.
Là vẫn khỏe.
Có thể là như bản thân tôi về hưu lâu rồi.
Nhưng mà tôi khoảng độ 10 năm đầu tôi vẫn còn khỏe lắm.
Tức là vẫn minh mẫn bình thường.
Vẫn có thể làm việc bình thường.
Nhưng mà đây thì không sử dụng cái kinh nghiệm.
Phải không ạ?
Cái kỹ năng của cái người đó là hơi lãng phí.
Tôi không nói ai là tài cả.
Nhưng mà nhất là các nhà khoa học.
Hoặc là những cái người mà người ta có kỹ năng tốt.
Những công nhân điều khiển máy móc.
Những công nhân lái tàu hoặc lái máy bay.
Và điểm nữa là.
Cái việc mà làm như vậy.
Nó cũng tác động đến cái quỹ bảo hiểm xã hội.
Giảm bớt cái chi phí đó đi.
Thì nó cũng làm cho nhẹ gánh bớt nhà nước.
Thì ba cái tác động đó.
Thì tôi thấy là.
Cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu là có cái lý.
Khoản 2 điều 4.
Nghị định 135/2020 NDCP.
Đã có hướng dẫn cụ thể.
Về lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu.
Của người lao động trong điều kiện bình thường.
Nghị định 135 cũng xác định.
Thời điểm nghỉ hưu gắn với tháng sinh.
Và năm sinh của mình.
Để người lao động tham khảo.
Vâng thưa quý vị.
Tăng tuổi nghỉ hưu là phù hợp với điều kiện của nước ta.
Khi mà bắt đầu bước vào thời kỳ dân số vàng.
Đặc biệt tuổi thọ của người dân Việt Nam.
Đã được cải thiện rất tốt.
Khi mà tuổi thọ bình quân đạt trên mức trung bình của thế giới.
Hơn nữa thì điều kiện lao động.
Đã được cải thiện đáng kể.
Vì vậy mà người lao động cũng có xu hướng.
Muốn kéo dài thời gian làm việc.
Để tăng thu nhập và cải thiện lương hưu.
Khi về già. Vâng, và đối với vấn đề.
Tăng tuổi nghỉ hưu.
Chính sách đối với người lao động sẽ có những thay đổi.
Và người lao động được thụ hưởng những gì?
Vấn đề và Chính sách đã có cuộc trao đổi.
Với bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Xung quanh nội dung này.
Xin cảm ơn bà đã dành thời gian.
Cùng trao đổi với vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Từ năm 2022 thì đã có một cái cách.
Tính tuổi nghỉ hưu.
Đối với lại là lao động nam.
Và lao động nữ.
So với năm 2021 là đã được tăng lên.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào?
Về cái tính thời điểm khi mà chúng ta.
Bắt đầu tăng từ năm 2022 này ạ.
Trước hết là tôi cũng đánh giá.
Rất cao cái việc mà.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã trình.
Quốc hội và Quốc hội đã thông qua.
Chuyện tăng tuổi nghỉ hưu bởi vì đây là nó phù hợp với thực tiễn.
Vì sao? Bởi vì giờ cái xã hội nó phát triển.
Và cái điều kiện sống nó khác.
Và hai nữa là cái nhu cầu của xã hội nó cũng khác.
Cho nên cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu.
Là của những người lao động.
Thì tôi cho đấy là sự phù hợp với thực tiễn.
Đấy là sự yêu cầu.
Buộc chúng ta phải tăng.
Chúng ta không thể để như cũ được.
Vậy thì theo bà là cái việc mà chúng ta tăng cái tuổi nghỉ hưu như vậy.
Thì nó sẽ tác động như thế nào đến người lao động ạ?
Trong cái điều kiện thực tế.
Nó khác trong chiến tranh.
Còn đàn ông thì gần như là đi chiến trường hết.
Nữ thì ở nhà và lao động rất vất vả.
Trong cái hoàn cảnh đấy thì chúng ta để cái tuổi lao động.
Tức là nó khác biệt bây giờ.
Chuyện tăng là phù hợp với thực tiễn mà phải tăng.
Nếu không tăng thì sẽ dẫn nhiều đến cái hệ lụy khác.
Ví dụ vấn đề thiếu lao động thế nào.
Hai là vấn đề sự lãng phí.
Cái lao động thế nào khi chúng ta đã đào tạo.
Để cho người đấy.
Hai nữa là cái quỹ bảo hiểm xã hội nó cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên thì cũng có một số ý kiến cho rằng là.
Điều này nó sẽ tạo ra một số những cái áp lực.
Đối với lại người lao động.
Ví dụ như thể là họ sẽ phải tăng cái thời gian.
Mà đóng bảo hiểm.
Vậy thì quan điểm của bà như thế nào ạ?
Thực ra mà nói thì tôi nghĩ là đối với nam.
Thì có thể có áp lực đối với nữ, tôi cho là hoàn toàn bình thường.
Đến tận năm 2035.
Thì chúng ta mới là nghỉ đủ 60 tuổi.
Mà tôi cho phải nói thật là.
Trong một số ngành nghề.
Ngay cả lúc này chúng tôi thấy đã phải để nữ.
60 chứ không phải là còn là 50.
năm mươi năm bốn tháng hay năm mươi năm tám tháng
Trong quá trình tôi cũng theo dõi chuyện vấn đề này.
Rất lâu thì tôi thấy rằng.
Đối với một số ngành nghề, các đồng chí nữ có đầy đủ sức khỏe.
Có đầy đủ điều kiện, có đầy đủ trí tuệ.
Để có thể làm đến 60 tuổi.
Tôi cho là đối với nữ thì không có gì áp lực cả, hoàn toàn không.
Thế còn đối với các đồng chí nam thì tôi cũng không nắm được lắm.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là thật ra đối với 2 năm.
So với ấy thì cũng không có vấn đề gì là căng thẳng.
Chứ còn nữ thì vẫn là có cái phần ưu tiên rồi.
trong vòng bao nhiêu mười năm năm thì có thể cũng đã được nghỉ
Cho nên tôi nghĩ đối với nữ là không có vấn đề gì.
Tuy nhiên thì đối với lại một số những ngành nghề cụ thể.
Thì theo bà, phải chăng chúng ta cần phải có những quy định hướng dẫn cụ thể hơn ạ?
Thực ra thì khi mà luật làm thì là cái khung chung.
Không thể chi tiết được cho từ mọi cái.
Cho nên ở đây nên có cái mở ra.
Tức là những người mà có muốn có không.
Không có điều kiện.
Hoặc không có sức khỏe.
Hoặc không có điều kiện để lao động đúng như ngang tuổi nghỉ hưu.
Thì vẫn có quyền nghỉ trước.
Mà thậm chí nghỉ trước lại còn được có những ưu ái.
Cho nên tôi cho đấy cái luật là phải quy định khung thôi.
Đối với một số cái ngành nghề mà trước đây.
Thì trong luật cũng đã ghi rồi.
Tức là đối với ngành nghề độc hại.
Làm việc mà ảnh hưởng sức khỏe tôi nói.
Tuổi thọ tôi nghĩ đều nên cho nghỉ sớm, có nghiên cứu.
Và có cái chế độ đặc biệt đối với họ.
Kể cả nam lẫn nữ.
Bởi vì một số các cái ngành tôi nghĩ là hầm lò.
Chẳng hạn, hay là những ngành mà luôn luôn ở xây dựng.
Ở những nơi mà gọi là rất là đặc biệt.
Điều kiện đặc biệt hay là làm việc.
Những nơi mà có tiếng ồn suốt ngày.
Chẳng hạn tôi lấy những một số gọi là lao động mà liên quan đến độc hại.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tôi cho là nên có nghiên cứu.
Thì nên có thể giảm bớt.
Có thể thậm chí là 0,5 năm như trước.
Có thể hơn trong trường hợp mà ví dụ không đảm bảo.
Bởi vì cái mục tiêu tối đa, tối cao của chúng ta.
Tức là làm thế nào cho chất lượng cuộc sống của người lao động tốt hơn.
Thế thì đến khi mà họ đã cảm thấy.
Hoặc ảnh hưởng và chất lượng không đảm bảo.
Tôi nghĩ là nên có nghiên cứu sớm hơn. Không.
Không thể cào bằng ở tất cả các ngành.
Mà có cái chuyện có cái đặc thù từng ngành.
Một có nghiên cứu cái này thì có thể y tế phải làm.
Bảo hiểm phải làm để có những kết luận.
Và cuối cùng tôi nghĩ là thậm chí là sau khi.
Mình có nghiên cứu thực tế rồi.
Ta có thể báo cáo Quốc hội, Quốc hội đưa vào luật.
Thậm chí là không đưa luật thì chính phủ đưa vào nghị định.
Thì tôi cho là cái nói chung.
Không thể cào bằng được, tôi xin nói lại, không cào bằng được.
Chỉ thực hiện ở những cái ngành nào.
Mà chúng ta có thể thấy là ngang nhau.
Điều kiện lao động ngang nhau, trí tuệ ngang nhau, sức khỏe ngang nhau.
Còn những người khác thì không nên.
Vâng, như vậy chúng ta có thể thấy là cái vấn đề.
Mà chúng ta tăng tuổi nghỉ hưu là cấp thiết.
Vậy thì theo bà, điều này nó sẽ có.
Những cái tác động như thế nào đến.
Một số những chính sách hiện nay đối với người lao động ạ.
bây giờ liên quan đến chính sách phải nói là
Bao giờ tăng một cái chuyện.
Một cái quyết sách này là liên quan đến rất nhiều chính sách.
Đầu tiên là cái chính sách là liên hoan bảo hiểm.
Đầu tiên, vấn đề là bảo hiểm như thế là.
Sẽ rút ngắn đi cái thời gian là.
Là kéo dài thời gian đóng.
Mà lại rút ngắn cái thời gian hưởng thụ.
Đấy cũng là một cái chính sách đầu tiên.
Và đương nhiên là đối với chuyện tất cả mọi chính sách liên quan đến công chức.
Viên chức người lao động là đều có liên quan rồi.
Bởi tôi kéo dài là thời gian làm việc ra.
Tất cả mọi chính sách đều liên quan.
Nhưng tôi nghĩ rằng cái liên quan của chính sách.
Nó không ảnh hưởng nhiều đến.
Cái sự ảnh hưởng nhiều đến chính sách.
Mà tôi nghĩ nó chỉ nó phù hợp và nó sẽ tốt lên.
Đặc biệt là trong chuyện cái giai đoạn mà.
Khi mà ở cái tuổi này.
Phải tôi nói là cái sức cống hiến của kể cả.
Con trai con gái.
Ở cái độ chín muồi sẽ rất tốt hơn nhiều.
Cho nên tôi nghĩ không ảnh hưởng gì lớn.
Có ảnh hưởng nhưng không ảnh hưởng âm.
Mà chỉ có ảnh hưởng dương thôi.
Một lần nữa xin được cảm ơn những phân tích cụ thể của bà.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng sự cần thiết.
Điều chỉnh tuổi nghỉ hưu đối với người lao động.
Nhằm để đảm bảo nguồn nhân lực cho phát triển.
Kinh tế xã hội nhưng không gây.
Cản trở cho lao động trẻ và cũng không.
Để lãng phí nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có kinh nghiệm.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu cũng đã có lộ trình cụ thể.
Cũng hướng tới mục tiêu không gây sốc cho thị trường lao động.
Và trong mục vấn đề và chính sách ngày mai.
Chúng ta sẽ cùng bàn về ba chính sách mới.
có hiệu lực từ hai nghìn hai mươi hai
Mà người xây và người mua nhà nên biết.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng đến với.
Một số chính sách mới có hiệu lực.

Về lệ phí trước bạ mà Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký ban hành.
Sẽ áp dụng 0% mức thu lệ phí trước bạ ô tô điện chạy pin.
Trong vòng 3 năm kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2025.
Trong vòng 2 năm tiếp theo.
Nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 50% mức thu.
Đối với ô tô chạy xăng dầu có cùng số chỗ ngồi.
Trưởng Bộ Tài chính vừa ký công văn số.
438 gửi Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc chống thất thu thuế trong hoạt động kinh doanh.
Chuyển nhượng bất động sản.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Công an.
Chỉ đạo cơ quan công an các địa phương.
Phối hợp với các cục thuế.
Điều tra xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh.
Chuyển nhượng bất động sản có dấu hiệu trốn thuế.
Nhằm răn đe, ngăn chặn và truy thu thuế.
Cho ngân sách nhà nước.
Từ 0 giờ ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Lào Cai tạm thời dừng tiếp nhận phương tiện.
Chở hàng hóa trái cây tươi lên cửa khẩu quốc tế.
Đường bộ số 2 Kim Thành, Lào Cai.
Bắc Sơn, Trung Quốc.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc cho đến khi có thông báo mới.
Đây là nội dung thông báo hỏa tốc.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sau khi 7 tỉnh thành phố.
Gồm Quảng.
của quảng nam quảng ninh
Phú Quốc, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Bình Định.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Được phép thí điểm đón khách quốc tế.
Tỉnh Bình Thuận cũng vừa đề xuất chính phủ.
Cho phép được đón du khách trở lại ngay trong tháng 1.
2022.